Từ ngày hôm nay ngày 18 tháng 2 đến ngày 3 tháng 3, hội nghị tổng thể đầu tiên của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC 2017 SOM 1 sẽ diễn ra tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.